Tại Trung tâm Hội nghị Quốc gia, Ban Chấp hành Trung ương Đảng, Quốc hội, Chủ tịch nước, Chính phủ.
Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam và thành phố Hà Nội đã tổ chức trọng thể lễ quốc gia 50 năm.
Thực hiện di trúc của Chủ tịch Hồ Chí Minh năm 1969 hai nghìn mười chín và kỷ niệm 50 năm ngày mất của người.
Ngày hai tháng 9 năm 1969, ngày hai tháng 9 năm hai nghìn hai mươi.
Tới dự buổi lễ có Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng, nguyên Tổng Bí thư Nông Đức Mạnh.
Nguyên Chủ tịch nước Trần Đức Lương, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Nguyên Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Văn An, Nguyễn Sinh Hùng.
Cùng dự có các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị, nguyên Ủy viên Bộ Chính trị, các đồng chí Bí thư Trung ương Đảng.
Nguyên Bí thư Trung ương Đảng, đại diện các ban bộ ngành, đoàn thể trung ương.
Cùng đông đảo đại biểu các tầng lớp nhân dân thủ đô.
phát biểu tại lễ kỷ niệm năm mươi năm thực hiện di trúc của chủ tịch hồ chí minh một nghìn chín trăm sáu mươi chín hai nghìn mười chín
Và 50 năm người đi xa, mùng 2 tháng 9 năm 1969, mùng 2 tháng 9 năm 2000.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước nêu rõ, 50 năm qua, tư tưởng Hồ Chí Minh và di chúc của người.
Luôn đồng hành cùng dân tộc, soi dọi, dẫn dắt toàn Đảng, toàn dân, toàn quân ta kiên định, trung thành.
Với sự nghiệp lý tưởng cách mạng của người.
Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng nhấn mạnh, trước lúc đi xa, người đã để lại cho toàn Đảng.
Toàn dân và toàn quân ta bản di trúc thiêng liêng, một văn kiện lịch sử cực kỳ quan trọng.
Kết tinh tư tưởng văn hóa, trí tuệ, đạo đức và tâm hồn cao đẹp của một bậc vĩ nhân.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước nêu rõ, 50 năm qua, tư tưởng Hồ Chí Minh và di chúc của người.
Luôn đồng hành cùng dân tộc, soi dọi dẫn dắt toàn đảng, toàn dân, toàn quân ta.
Luôn kiên định và trung thành với sự nghiệp, lý tưởng cách mạng của người.
Kế tục trung thành sự nghiệp cách mạng vĩ đại mà người đã công hiến và hy sinh trọn đời.
Trong công cuộc xây dựng và bảo vệ Tổ quốc xã hội chủ nghĩa, đặc biệt qua hơn 30 năm tiến hành công cuộc đổi mới đất nước.
Nhờ phát huy được sức mạnh toàn dân tộc với sự trung sức, đồng lòng phấn đấu không ngừng của đội ngũ cán bộ.
Đảng viên và các tầng lớp nhân dân, đất nước ta đã đạt được những thành tựu to lớn có ý nghĩa lịch sử.
50 năm qua, Đảng đã ra sức giữ gìn, củng cố sự đoàn kết nhất trí của Đảng, tăng cường đoàn kết trong Đảng.
Làm hạt nhân cho đại đoàn kết dân tộc, thực hành dân chủ rộng rãi, thường xuyên và nghiêm chỉnh tự phê bình và phê bình.
Tăng cường củng cố mối quan hệ mật thiết, gắn bó máu thịt giữa Đảng với nhân dân, ra sức củng cố và nâng cao năng lực lãnh đạo.
Sức chiến đấu của các cấp ủy, tổ chức đảng và đội ngũ cán bộ đảng viên, đề cao kỷ luật nghiêm minh và tự giác.
Đã tạo ra những chuyển biến tích cực, kết quả rõ rệt trong công tác xây dựng, chỉnh đốn Đảng.
Trong xây dựng nhà nước pháp quyền xã hội chủ nghĩa Việt Nam, xây dựng mặt trận Tổ quốc Việt Nam và các tổ chức của hệ thống chính trị.
Góp phần quan trọng củng cố và tăng cường niềm tin của nhân dân với Đảng.
Cuối bài phát biểu, Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng nhấn mạnh.
Tự hào với tất cả những gì làm được, song cũng không khỏi trăn trở, day dứt trước những gì chưa làm được hoặc làm chưa trọn vẹn.
Không ít những khuyết điểm yếu kém và khó khăn, thách thức đang cản trở tiến trình đổi mới, xây dựng đất nước.
Nếu không kiên quyết, kiên trì ngăn chặn đẩy lùi, sẽ đe dọa tới vận mệnh của Tổ quốc, sự sống còn của chế độ và vai trò lãnh đạo của Đảng.
Điều đó đòi hỏi chúng ta phải nỗ lực ra sức phấn đấu, phát huy ưu điểm, sửa chữa khắc phục khuyết điểm yếu kém.
Tuyệt đối không được chủ quan, tự mãn, không say sưa với thắng lợi hay bi quan giao động trước những khó khăn thử thách.